Kính chào quý vị và các bạn.
Hiện nay khu vực Bắc Bộ đang chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh có cường độ yếu và lệch đông.
Nên trong một vài ngày tiếp theo mưa rông sẽ xuất hiện nhiều hơn.
Ngày mai trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Nhiệt độ cao nhất trong khoảng 25 hai mươi tám độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng từ 1 đến 3 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Thời gian mưa tập trung chủ yếu vào chiều tối và đêm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày mai phổ biến từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Sau đó tăng nhẹ mỗi ngày một độ trong 2 ngày tiếp theo.
Chuyển sang khu vực các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong một vài ngày tiếp theo, ở phần phía Bắc trời nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Phía Nam có mưa vài nơi, ngày trời có nắng.
Nhiệt độ cao nhất vào khoảng 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận phổ biến có mưa vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng và nhiệt độ cao nhất trong khoảng 32.
Đến 35 độ, có nơi cao hơn.
Dự báo xa hơn, khoảng từ ngày 12 tháng 4, nắng nóng cục bộ có thể tăng cường tại khu vực.
Tại các tỉnh Tây Nguyên đang trải qua những ngày ít mưa, có nắng nóng và nắng nóng gay gắt trên diện rộng.
Tình trạng này vẫn chưa có dấu hiệu suy giảm trong những ngày tiếp theo.
Nhiệt độ cao nhất từ 35 đến 37 độ, có nơi cao hơn.
Tại Nam Bộ, thời tiết vẫn duy trì ít mây, độ ẩm không khí thấp khoảng 40.
Ban ngày nắng nhiều, có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Với nhiệt độ cao nhất.
Trong ngày là từ 35 đến 37 độ.
Khu vực miền Đông Nam Bộ có nơi trên 38 độ.